Thổ Nhĩ Kỳ đã đề xuất tiến hành sơ tán những tay súng bị thương đang cố thủ trong nhà máy thép Azovstal.
Ở thành phố Mariupol, miền nam Ukraine bằng đường biển.
Theo kế hoạch này, những người sơ tán khỏi nhà máy thép Azovstal sẽ được đưa tới cảng Berdyansk bằng đường bộ.
Và một tàu Thổ Nhĩ Kỳ sẽ đưa họ vượt Biển Đen đến thành phố Istanbul của nước này.
Tuy vậy, kế hoạch này hiện chưa được Moscow thông qua.
Giới chức Thổ Nhĩ Kỳ tiết lộ quan điểm của Nga về một cuộc di tản thương binh Ukraine.
Vẫn đang thay đổi từng ngày.
Trong khi đó, Tổng thống Ukraine cho biết các cuộc đàm phán phức tạp vẫn đang được tiến hành.
Để sơ tán một số lượng lớn binh lính bị thương khỏi pháo đài Azovstal.
nhằm đổi lấy việc trả tự do cho các tù nhân Nga.
Ukraine và Nga hiện chưa đưa ra bình luận về khả năng thực hiện một cuộc sơ tán bằng đường biển.